Omicron đang hoành hành khắp nước Pháp khi đất nước này ghi nhận số ca nhiễm mới lên tới 6 con số. Giới chức Pháp đang nỗ lực hết mình để ngăn chặn một đợt phong tỏa khác. Một giám đốc trung tâm chăm sóc đặc biệt đau xót chia sẻ, nhiều bác sĩ đã bị nhiễm bệnh, chúng tôi mệt mỏi rồi, chúng tôi sợ rằng sẽ không còn đủ chỗ để tiếp nhận bệnh nhân mới. Phần lớn các ca nhiễm mới tại Pháp có liên
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Các quan chức y tế cho biết, mũi tiêm tăng cường sẽ bảo vệ cơ thể trước nguy cơ lây nhiễm Omicron và là cơ hội tốt nhất để vượt qua đại dịch. Số ca nhiễm COVID-19 mới tại Pháp kỷ lục vào ngày 25 tháng 12 vừa qua là 104.611 ca, tăng 94.124 ca so với ngày trước đó.
Theo Trung tâm Dịch vụ Sức khỏe Cộng đồng, vào tuần trước, tại khu vực Paris, cứ 100 người lại có một người xét nghiệm dương tính với COVID-19.
Các chuyên gia của chính phủ tin rằng Omicron tuy nhẹ hơn nhưng sẽ là biến thể thống trị nước Pháp trong những tuần kế tiếp.
Tuy nhiên, sự bùng phát các ca nhiễm Delta đã khiến cho tỷ lệ nhập viện tăng đột biến, đặc biệt là ở những đối tượng chưa tiêm chủng.
Có hơn 16.000 người đã phải nhập viện do nhiễm COVID-19 tại Pháp, trong đó có 3.300 bệnh nhân đang phải chăm sóc đặc biệt.
Tiến sĩ Julien Cavelier, giám đốc trung tâm chăm sóc đặc biệt ICU, bệnh viện Latimore, Marseille của Pháp cho biết.
Hầu hết các bệnh nhân COVID-19 nhập viện trong dịp Giáng sinh đều chưa tiêm bất kỳ một mũi vaccine nào.
Vị tiến sĩ này cho hay, đội ngũ nhân viên y tế cũng đang bị quá tải do nhiều bác sĩ cũng đã bị nhiễm bệnh và không thể làm việc.
Chúng tôi mệt mỏi rồi, chúng tôi sợ rằng sẽ không còn đủ chỗ để tiếp nhận bệnh nhân mới.
Toàn nước Pháp đã ghi nhận hơn 1.000 ca tử vong do virus SARS-CoV-2 trong 7 ngày qua, nâng tổng số ca tử vong lên hơn 122.000 người.
Ngày hôm nay, chính phủ Pháp sẽ tổ chức một cuộc họp khẩn cấp để lên phương án đối phó với tình trạng này.
Thế giới đã bước sang năm COVID-19 thứ ba khi biến thể Omicron của virus SARS-CoV-2 xuất hiện kể từ khi chủng virus đầu tiên được phát hiện lần đầu ở Trung Quốc cuối năm 2019.
Điều này đang làm đảo lộn kế hoạch đón năm mới 2022 ở nhiều quốc gia.
Trong bối cảnh hầu hết các nước đã chuyển hướng từ chiến lược không ca mắc để tập sống chung an toàn với dịch bệnh.
Thách thức lớn nhất vào lúc này đó là phải xác định được mức độ lây nhiễm có thể chấp nhận được đối với từng quốc gia.
Trong một thế giới ngày càng kết nối với nhau.
Nhiều quốc gia đã mở cửa trở lại cho khách du lịch quốc tế và nối lại các hoạt động thông thường.
Do vậy, nguy cơ lây lan biến thể Omicron là rất khó tránh khỏi.
Hiện biến thể Omicron đã xuất hiện ở khoảng 110 quốc gia và vùng lãnh thổ, nhưng có vẻ các nước đã rút ra nhiều bài học.
Và với những kinh nghiệm xương máu trong 2 năm chống dịch vừa qua, thế giới hoàn toàn có thể vượt qua cơn sóng thần lây nhiễm mới trong lần này.
Mặc dù hiện Omicron đã trở thành biến thể gây.
Chủ đạo tại Mỹ, Anh, Đan Mạch, Bồ Đào Nha.
Nhưng giới khoa học cho rằng quá trình này đang diễn ra tương tự khi biến thể alpha xuất hiện, gần như xóa sổ chủng gốc.
Lần đầu được phát hiện ở Vũ Hán và sau đó lại bị biến thể Delta thay thế.
Omicron cũng sẽ dần thay thế Delta, trong khi không loại trừ khả năng xuất hiện biến thể mới lấn át Omicron.
Nhà virus học Trevor Bedford thuộc Trung tâm Nghiên cứu Ung thư Fred Hutchinson của Mỹ.
Thường xuyên theo dõi sự tiến hóa.
Của virus SARS-CoV-2, đánh giá sau làn sóng lây nhiễm biến thể Omicron với tốc độ cực nhanh vào mùa đông này.
Sẽ là quá trình chuyển đổi sang bệnh đặc hữu trong giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm.
Các chuyên gia kỳ vọng những quốc gia đầu tiên thoát khỏi đại dịch sẽ là những nơi có sự kết hợp giữa tỷ lệ tiêm chủng cao.
Và khả năng miễn dịch tự nhiên ở những người đã mắc COVID-19 như Mỹ, Anh, Bồ Đào Nha, Ấn Độ.
Các quốc gia nghèo hơn với tỷ lệ tiêm phòng rất thấp.
Có thể sẽ phải chờ thêm một vài năm mới thoát đại dịch.
Tình trạng lây lan của virus SARS-CoV-2 trong cộng đồng một phần phụ thuộc vào mức độ ứng phó với bệnh dịch của các chính phủ và người dân.
Chìa khóa để kiểm soát dịch bệnh vẫn là tăng tỷ lệ bao phủ vaccine.
Để có thể khống chế được đại dịch trong năm 2022, các chuyên gia cho rằng.
Thế giới cần phải đẩy nhanh hơn nữa tốc độ tiêm phòng, đặc biệt là mũi tăng cường.
Nghiên cứu cải tiến vaccine nếu cần thiết và phân phối nguồn cung một cách bình đẳng.
Thưa quý vị, tình hình COVID-19 tại Việt Nam và trên thế giới những ngày cuối năm đã diễn biến hết sức phức tạp.
Đặc biệt từ khi biến thể Omicron xuất hiện.
Biến thể mới này đã thay đổi nhiều kế hoạch, đảo lộn cả kế hoạch đón năm mới của nhiều quốc gia.
Trong những chương trình tiếp theo, chúng tôi sẽ liên tục gửi tới quý vị những thông tin mới xoay quanh tình hình COVID-19.